Thưa quý vị, chiều tối nay bão số 8 đã đi vào đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị.
Suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó áp thấp nhiệt đới đi sâu vào đất liền suy yếu thành vùng áp thấp trên khu vực Thượng Lào.
Trong đêm nay, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 8.
Sau đó là vùng áp thấp. Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa vừa.
Mưa to và rông. Lượng mưa trong đêm nay phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 100 mm.
Sang đến ngày mai, khi vùng áp thấp di chuyển sang Lào suy yếu và tan dần.
Miền Trung từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn còn có mưa.
Nhưng lượng mưa không còn lớn, chỉ từ 5 cho đến 15 mm.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận ngày mai trời nắng ráo.
Nền nhiệt ngày ở các tỉnh miền Trung vì thế sẽ có sự phân hóa.
Nửa phía bắc đèo Hải Vân, khu vực từ Thừa Thiên Huế trở ra, nhiệt độ cao từ 26 cho đến 29 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào, nhiệt độ cao từ 29 cho đến 32 độ.
Bão số 8 suy yếu và tan đi trong đêm nay ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mưa vẫn còn duy trì ở diện giải rác.
Sang đến ngày mai mưa giảm dần, trời có nắng.
Cục bộ một vài nơi ở khu vực phía Bắc Tây Nguyên và các tỉnh miền Tây Nam Bộ là có mưa rông.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ tăng lại lên mức từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ từ 31 cho đến 33 độ.
Ngược lên phía Bắc, thời tiết Bắc Bộ có sự phân hóa.
Phía Đông Bắc Bộ bắt đầu có tác động của đới gió ẩm.
Sau bão số 8 nên mây nhiều hơn.
Thậm chí vùng ven biển các tỉnh phía Nam đồng bằng.
Đêm nay và sáng sớm ngày mai sẽ có lúc có mưa.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ thì vẫn duy trì tình trạng ít mây.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ là từ 25 cho đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh phía Tây, nhiệt độ từ 27 cho đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.